Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Chuyến công tác tại Nghệ An, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương vừa đến thăm và làm việc với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng ghi nhận và biểu dương tinh thần sẵn sàng chiến đấu cao của cán bộ chiến sĩ đơn vị trong những ngày lễ của dân tộc.
Cùng những thành tích mà đơn vị nỗ lực đạt được trong thời gian qua.
Yêu cầu trong thời gian tới, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An ra sức phấn đấu phát huy truyền thống đơn vị hai lần anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Tích cực tham mưu với cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp trong việc xây dựng, củng cố thế trận biên phòng toàn dân.
Tham gia có hiệu quả các chương trình bảo đảm an sinh xã hội, xóa đói giảm nghèo, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, góp phần phát triển kinh tế văn hóa xã hội trên địa bàn.
Xây dựng hình ảnh tốt đẹp về người chiến sĩ biên phòng, góp phần tô thắm hình ảnh cao đẹp bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.
Nhân ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5, chiều nay Hội Liên hiệp Thanh niên thành phố Đà Nẵng và các nhà hảo tâm tổ chức chương trình giao lưu tặng quà cho nhiều công nhân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tại chương trình, ban tổ chức đã trao một nhà nhân ái trị giá 50 triệu đồng cho gia đình công nhân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, trao 20 suất quà cho các thanh niên công nhân nghèo.
Sự kiện thu hút gần 1.000 thanh niên công nhân tham gia giao lưu.
Đây là hoạt động thiết thực, ý nghĩa nhằm động viên tinh thần.
Khích lệ người lao động tiếp tục thi đua sáng tạo, hoàn thành tốt công việc của mình.
Cũng tại chương trình này đã diễn ra lễ hội giao lưu ẩm thực và công bố xác lập kỷ lục chiếc bánh xèo lớn nhất Việt Nam.
Đây là tác phẩm của 30 đầu bếp hàng đầu Việt Nam.
Chiếc bánh kỷ lục này có đường kính 3,68 mét, có thể chia thành 200 suất phục vụ thực khách.
Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 là dịp vui chung của công nhân và người lao động ở khắp mọi nơi.
Nhưng với nhiều công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Công nhân nghèo bị tai nạn lao động rất khó để được hưởng niềm vui này.
Chị Trần Thị Ngọc Trong là công nhân vệ sinh, không may bị xe tông khi đang dọn vệ sinh đường phố, khiến chị bị chấn thương sọ não.
Tai nạn đã nhiều năm nhưng di chứng để lại vẫn rất nặng nề.
Chị thường xuyên bị đau đầu, tay chân yếu, di chuyển khó khăn.
Mọi sinh hoạt đều phải nhờ cả vào mẹ già và chị gái.
Hàng ngày, chị Trong đi bán vé số cùng mẹ, nhưng thu nhập không được là bao.

Mà nhưng mà thì mẹ con cũng ráng lo chứ giờ sao mẹ con lo qua lo lại.
Chị Vân Hòa vốn là công nhân của xí nghiệp mì Bình Tây, cũng không may bị tai nạn khi đang làm việc.
Từ khi bị tai nạn, tài sản dành lo chữa trị, chị Hòa không còn nhà cửa, phải sống nương tựa vào em gái.
Thu nhập duy nhất của chị là nguồn trợ cấp 2 triệu đồng một tháng, chỉ đủ sống một cách tằn tiện nhất.
Khó khăn lắm.
Nói chung là khó khăn hết á, giờ không biết làm sao kể nữa.
Chị Trong, chị Hòa chỉ là hai trong số rất nhiều trường hợp công nhân bị tai nạn lao động, công nhân có hoàn cảnh khó khăn đang sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để sẻ chia bớt những nhọc nhằn của các công nhân có hoàn cảnh không may, nhiều năm qua, tổ chức Công đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện nhiều chương trình.
Chính sách, chăm lo từ thăm hỏi, tặng quà, khám chữa bệnh miễn phí tới trợ cấp, hỗ trợ giải quyết việc làm.
Sự hỗ trợ dù nhỏ cũng đem đến cho các công nhân niềm vui và sự động viên thiết thực.
Quan tâm và giúp đỡ và lâu lâu có những cuộc họp như thế này thì chúng tôi và bản thân tôi và những người mà bị tai nạn lao động á, thì rất là mừng vui.
Tôi bị tai nạn lao động cộng 40 năm rồi, nhưng mà tôi rất biết ơn công đoàn thành phố.
Tôi rất vui vẻ, phấn khởi và rất hạnh phúc.
Thành phố Hồ Chí Minh là nơi có lượng công nhân lao động đông nhất cả nước.
Trong đó, một lượng rất lớn công nhân lao động đến từ các địa phương khác, đời sống sinh hoạt còn nhiều khó khăn, túng thiếu.
Chăm lo cho công nhân lao động, trong đó tập trung mạnh từ cơ sở là việc làm luôn được tổ chức công đoàn thành phố xác định là nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian qua, đặc biệt là trong tháng 5, tháng công nhân.
Các hoạt động chăm lo thiết thực cho người lao động.
Đầu tiên là tổ chức công đoàn yêu cầu là phải hoạt động tại tổ chức công đoàn cơ sở gắn với công nhân, phải nắm được công nhân, phải nắm được lực lượng là người lao động của mình, công đoàn viên của mình đang như thế nào và hoàn cảnh cụ thể ra làm sao để có cái giải pháp hỗ trợ một cách cụ thể nhất.
Một ngày lễ lao động lại đến với công nhân, người lao động khắp mọi nơi.
Với nhiều công nhân nghèo có hoàn cảnh khó khăn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày lễ lao động năm nay thêm ấm áp.